Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tp Hà Nội cho biết.
Trên địa bàn thành phố còn hơn 2.100 công trình còn tồn tại vi phạm chưa được nghiệm thu về phòng cháy chữa cháy.
Ngoài ra thì hơn 1.400 nhà chung cư, gần 400 chung cư mini cũng có nguy cơ cháy nổ cao.
Lực lượng chức năng đã tổ chức kiểm tra tất cả cơ sở xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực phòng cháy chữa cháy.
1.213 trường hợp với tổng số tiền hơn 6,5 tỷ đồng.
Tạm đình chỉ 351 cơ sở, đình chỉ hoạt động 118 cơ sở.
Đến thời điểm hiện tại đã có nhiều chủ cơ sở, chủ hộ gia đình đã thực hiện bổ sung các giải pháp trước mắt.
Để bảo đảm an toàn phòng cháy chữa cháy cho công trình như đối với loại hình nhà ở nhiều căn hộ, chung cư mini.
Lãnh đạo thành phố Hà Nội yêu cầu các đơn vị địa phương phải vào cuộc tích cực hơn.
Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã khẩn trương hoàn thành các nhiệm vụ theo đúng tiến độ đề ra.